Đối với khu vực miền Trung, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thì do nằm ở rìa khối không khí lạnh suy yếu.
Nên phần nào cũng chịu ảnh hưởng của đới gió đông đến đông nam ẩm.
Khiến cho khu vực này xuất hiện sương mù nhẹ giải rác.
Gây mưa cục bộ vài nơi, trưa chiều giảm mây, trời sẽ có nắng.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần và giao động ngày đêm.
Ở mức là 17 hai mươi 8 độ, trời còn rét nhẹ về đêm và sáng.
Về phía Nam, các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì phổ biến ít mưa, ngày có nắng, nên nhiệt độ trong khoảng là 20 đến 30 độ.
Xa ở phía Nam, cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nhìn chung là thời tiết ít có sự thay đổi.
Khi trong ngày thì trời nắng nhiều, mưa rông.
Nếu có cũng chỉ xuất hiện cục bộ vào khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Đặc biệt là tại khu vực miền đông của Nam Bộ.
Còn có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ trên 35 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ là 24 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Riêng phía Tây là gió Đông Bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Nhiều mây, đêm và sáng sớm có mưa phùn và sương mù rải rác.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Đêm và sáng trở rét, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 17 đến 25 độ.